Thưa quý vị, có lẽ rất nhiều người yêu sách đều biết tới cuốn nhật ký của Anne Frank.
Một cuốn nhật ký nổi tiếng trên toàn thế giới.
Cuốn nhật ký là những dòng suy nghĩ cảm xúc của một cô bé người Do Thái có tên là Anne Frank.
Được viết khi cô bé 13 tuổi, cuốn nhật ký này đã được UNESCO đưa vào danh lục ký ức thế giới.
Cũng theo UNESCO, đây là một trong 10 cuốn sách được đọc rộng rãi nhất trên toàn thế giới.
Vậy điều gì khiến cho những trang nhật ký bình dị của một bé gái lại có sức lay động sâu?
Sắc đến thế? Hãy cùng Ngày này năm xưa đến với câu chuyện về Anne Frank.
Anne Frank sinh năm 1900.
Tại Đức trong một gia đình Do Thái. Để tránh thảm họa phát xít, cả gia đình cô bé.
Gồm ba mẹ, chị gái và em chạy sang Hà Lan sinh sống. Thế nhưng, tới năm
Hà Lan cũng bị Đức Quốc xã chiếm đóng. Cả gia đình En phải bỏ làm, bỏ học.
Tìm nơi ẩn náu. Một căn phòng bí mật đằng sau giá sách.
Năm em 13 tuổi, quà sinh nhật là một cuốn sổ.
Và cô bé viết những dòng nhật ký đầu tiên. Nhật ký thân mến, quá nhiều thứ đã xảy ra.
Và thế giới như đảo lộn hết cả. Nhưng bố đã bảo mình còn sống, đó là điều quan trọng nhất.
Trong cuốn nhật ký, Anne Frank ghi những suy nghĩ về cha mẹ, chị gái, bạn bè và những người xung quanh.
Thậm chí có cả những nhận xét về chủ nghĩa phát xít Hitler, những bất công mà dân tộc Do Thái phải gánh chịu.
Một ngày, sự kinh hãi tột độ cũng ập tới, khiến bà Meekis, người che giấu cho gia đình Anne, mãi mãi không bao giờ quên.
Điều cuối cùng tôi nghe thấy là tiếng bước chân tuyệt vọng của những người bạn mình. Những năm tháng bao bọc họ.
Cố gắng giúp họ thoát khỏi sự truy quét của Đức Quốc xã. Cuối cùng thì cả gia đình nhà Frank cũng bị bọn chúng bắt vào trại tử thần.
thế nhưng anne frank không bao giờ quay về nữa
cô frank mẹ anne đã ra đi vào tháng một năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm trong trại
Còn En và chị gái cũng ra đi vào tháng 3 năm ấy, khi En mới vừa tròn 15.
Đó là điều vô cùng đáng tiếc bởi chỉ vài tuần sau, trại được giải phóng.
Năm 1961, Tổng thống Mỹ John Kennedy đã nhắc đến Anne Frank trong một bài diễn văn.
Không tiếng nói nào có sức thuyết phục bằng tiếng nói của Anne Frank.
Trái tim nhân văn, ngập tràn niềm hy vọng của cô gái nhỏ tựa như sự thanh tẩy đến những kẻ đang bị đám mây của quyền lực và độc ác che mờ.
Tới nay, nhật ký Anne Frank đã được dịch ra hơn 70 thứ tiếng, bán được 35 triệu bản trên toàn thế giới.
Những dòng cảm xúc trong trẻo của Anne đã trở thành biểu tượng cho hàng triệu trẻ em Do Thái bị sát hại.
Phải sống lưu.
Vong sống trong sợ hãi trước sự săn lùng bạo tàn của phát xít Đức, phải trải qua những đêm không ngủ ở độ tuổi trong trẻo nhất đời người.
Nhưng cô gái nhỏ ấy, trong những dòng cuối của cuộc đời, vẫn một mực tin vào những điều tốt đẹp nhất của con người.
Vượt lên tất thảy, mình vẫn tin rằng bản chất con người thực sự rất tốt.